Thưa quý vị, dịch bệnh đã có dấu hiệu bùng phát trở lại tại các tỉnh thành phía Bắc.
Trong đó có tỉnh Bắc Giang, hiện đang là một trong những điểm nóng của dịch bệnh.
Vừa qua Bắc Giang bùng phát ổ dịch hết sức phức tạp, chưa xác định được nguồn lây.
Nguy cơ lây nhiễm cao trên diện rộng.
Ngay trong ngày hôm nay đã phát hiện ra 12 ca mắc COVID-19.
Là nhân viên quán bia, karaoke tại Bắc Giang.
Chi tiết ra sao, kính mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Phát hiện 12 ca mắc covid mười chín là nhân viên của quán bia karaoke Bắc Giang có công điện khẩn.
Hiện nay, tình hình dịch bệnh trên địa bàn huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang hết sức phức tạp.
Chưa xác định nguồn lây, số người liên quan đến ổ dịch lớn.
Nguy cơ lây nhiễm cao trên diện rộng do trường hợp F đã đến nhiều địa điểm.
Trong đó có những nơi tập trung đông người.
Sau khi phát hiện 12 ca nhiễm covid mười chín là nhân viên phục vụ tại quán bia, karaoke.
Ubnd tỉnh Bắc Giang yêu cầu xét nghiệm toàn bộ quản lý.
Nhân viên phục vụ tại các quán này trên toàn tỉnh.
Theo đó, Ubnd tỉnh Bắc Giang có công điện khẩn.
Gửi công an tỉnh và ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín các huyện, thành phố.
Về việc ra soát, xét nghiệm, quản lý người làm việc tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Trước diễn biến dịch phức tạp trên địa bàn tỉnh.
Cụ thể, huyện Yên Thế và huyện Lạng Giang đã phát hiện 12 trường hợp nhiễm covid mười chín.
Là nhân viên phục vụ tại các quán bia, karaoke, Yên Thế 11 người, Lạng Giang 1 người.
Đây là những đối tượng có mối quan hệ rất phức tạp.
Nguy cơ lây lan dịch bệnh cho nhiều người và khó cho công tác truy vết.
Để quản lý chặt chẽ các đối tượng trên, kịp thời ngăn chặn nguồn lây.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Bắc Giang yêu cầu công an tỉnh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín các huyện, thành phố.
Khẩn trương thực hiện giả soát, xét nghiệm toàn bộ người quản lý, nhân viên.
Phục vụ tại 100% các quán bia, cơ sở kinh doanh karaoke, massage.
Sông hơi trên địa bàn tỉnh, hoàn thành trong ngày 3 tháng 11 năm 2021. Chủ tịch Ủy ban nhân dân, trưởng công an cấp xã chịu trách nhiệm.
Cá nhân để sót lọt đối tượng. Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang Lê Ánh Dương.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID mười chín tỉnh.
Và Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd tỉnh Bắc Giang Mai Sơn.
Đã đi kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 tại huyện Yên Thế.
Đến nay, huyện Yên Thế đã phát hiện 10 ca dương tính.
Trên địa bàn do các ca bệnh tiếp xúc nhiều, khó phân định F1 F2.
Nên trước mắt, ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện tập trung giả soát.
Xác định các trường hợp nguy cơ cao để áp dụng biện pháp cách ly tập trung.
Còn lại sẽ giao tổ covid cộng đồng giám sát cách ly tại nhà.
Ubnd huyện Yên Thế cũng chỉ đạo các xã, thị trấn lập chốt kiểm soát.
Khu vực bệnh nhân đã đến.
Sau khi nghe báo cáo và các ý kiến phát biểu, kết luận buổi làm việc.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang Lê Ánh Dương cho rằng.
Để dịch bệnh lây lan như hiện nay là do huyện Yên Thế chủ quan, lơ là.
Trong công tác phòng chống dịch, nhất là việc quản lý công dân đi và đến địa phương.
và các dịch vụ tập trung đông người.
Chủ tịch tỉnh Bắc Giang nhấn mạnh, tình hình dịch bệnh hết sức phức tạp.
Chưa xác định nguồn lây, số người liên quan đến ổ dịch lớn.
Nguy cơ lây nhiễm cao trên diện rộng do trường hợp f đã đến nhiều địa điểm.
Trong đó có những nơi tập trung đông người.
Địa bàn liên quan là thị trấn Bố Hạ và xã Hương Vĩ, là nơi giao thương thuận lợi.
Với nhiều xã lân cận.
Bên cạnh đó, để sớm đẩy lùi dịch bệnh, Chủ tịch tỉnh Bắc Giang yêu cầu.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín các cấp của huyện Yên Thế.
Kích hoạt tất cả các mức độ chống dịch cao nhất, không được chủ quan.
Đề cao cảnh giác, tập trung các biện pháp mạnh, quyết liệt để phòng chống dịch.
Mục tiêu là trong vòng một tuần phải khống chế ổ dịch, không để bùng phát mạnh.
Hay lây lan sang các địa bàn lân cận.
Huyện Yên Thế đã thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang bằng cách ngừng các hoạt động.
Đông người, tổng giả soát các địa điểm nguy cơ cao, xét nghiệm toàn bộ người mới về địa phương.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm. Bảo vệ nghiêm ngặt bệnh viện, trung tâm y tế huyện.
Tổ chức lực lượng sẵn sàng truy viện cho các xã thị trấn, tập trung các lực lượng.
Cho công tác phòng chống dịch, kiện toàn ban chỉ đạo phòng chống dịch huyện.
Các tiểu ban giúp việc ban chỉ đạo phòng chống dịch huyện, hình thành cơ chế báo cáo nhanh.
Công tác phòng chống dịch trên địa bàn, báo cáo kịp thời những điều kiện hỗ trợ cho công tác phòng chống dịch.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện Yên Thế khẩn trương triển khai các biện pháp.
Phân loại, đưa F1 nguy cơ cao đi cách ly tập trung, số F1 nguy cơ thấp thì thí điểm cách ly tại nhà như F2.
Có văn bản hướng dẫn, quyết định cách ly cụ thể, giao nhiệm vụ cho các hội, đoàn thể.
Hỗ trợ nhu yếu phẩm cho các hộ dân cách ly. Đồng thời, đóng cửa các cửa hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Trên địa bàn xã Hương Vĩ và thị trấn Bố Hạ. Tuyên truyền tới cán bộ cơ sở, người dân hạn chế đi lại.
Thực hiện nghiêm quy định 5K, nhất là đeo khẩu trang.
Lực lượng đoàn viên thanh niên hỗ trợ hướng dẫn người dân cài đặt ứng dụng pc covid để cấp mã qr.
Hỗ trợ đẩy nhanh công tác xét nghiệm.
Ngoài các tỉnh phía Bắc nói chung và tỉnh Bắc Giang nói riêng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch đang cố gắng kiểm soát chặt chẽ người đến hoặc về từ tỉnh Bắc Ninh.
và các địa phương có dịch và các khu công nghiệp.
Bên cạnh đó, nghiêm khắc phê bình Chủ tịch huyện Yên Thế trong công tác phòng chống dịch bệnh tại Bắc Giang.
Thông tin chi tiết ra sao, xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Nguyên nhân xuất hiện 10 F tại tỉnh Bắc Giang lây lan phức tạp là ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Và các cấp chính quyền huyện Yên Thế, xã Hương Vĩ đã chủ quan, lơ là, không quản lý chặt chẽ.
Theo quy định đối với những người từ vùng dịch tỉnh Bắc Ninh về địa phương.
Trước tình hình trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Phó ban thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bắc Giang.
Nghiêm khắc phê bình ban chỉ đạo phòng chống dịch huyện Yên Thế.
Cá nhân đồng chí trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch huyện và đồng chí chủ tịch ubnd huyện Yên Thế.
Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh Bắc Giang vừa có văn bản yêu cầu các doanh nghiệp trong các khu công nghiệp.
Kiểm soát chặt chẽ người đến hoặc về từ tỉnh Bắc Ninh và các tỉnh thành phố có dịch và các khu công nghiệp.
Để chủ động hơn nữa trong công tác phòng chống dịch, ngăn ngừa nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Từ các ổ dịch ở tỉnh Bắc Ninh và các tỉnh thành phố có dịch và các khu công nghiệp.
Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh yêu cầu các doanh nghiệp tiếp tục quán triệt.
Thực hiện nghiêm chỉ thị của Chủ tịch Ubnd tỉnh về việc phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các doanh nghiệp sản xuất công nghiệp trong các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Nắm chắc tình hình, triển khai thực hiện nghiêm túc, kịp thời, có hiệu quả các biện pháp chỉ đạo của các cơ quan chức năng của tỉnh về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đối với doanh nghiệp trong các khu công nghiệp, kiểm soát chặt chẽ nguy cơ lây nhiễm dịch covid mười chín.
Từ bên ngoài vào doanh nghiệp.
Đối với các trường hợp thuộc nhà thầu, thợ sửa chữa, người cung cấp suất ăn, vật tư, xe vận chuyển hàng hóa.
Đến hoặc về từ tỉnh Bắc Ninh và các tỉnh thành phố có dịch và doanh nghiệp.
Phải có kết quả xét nghiệm RT PCR trong vòng 72 giờ, âm tính với SARS cov hai.
Và đảm bảo 5K, tránh tiếp xúc với người lao động trong doanh nghiệp.
Có xác nhận đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín và thời gian sau tiêm mũi hai từ mười bốn ngày trở lên.
Trường hợp ở lại doanh nghiệp thì phải thực hiện cách ly như người từng ở vùng dịch về theo quy định.
Song song với đó, yêu cầu cán bộ, chuyên gia, người lao động nếu không có việc thực sự cần thiết.
Hoặc lý do công tác thì không di chuyển đến tỉnh Bắc Ninh và các tỉnh thành phố có dịch.
Từ ngày 3 tháng 11, chuyên gia, người lao động của doanh nghiệp cư trú trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Tạm thời ở lại Bắc Giang, không đi làm về hàng ngày cho đến khi có thông báo mới.
Tăng cường hoạt động của tổ an toàn covid mười chín trong doanh nghiệp, quản lý kiểm soát chặt chẽ thông tin của người lao động.
Nhất là đối với người lao động ngoại tỉnh, công nhân ở trọ làm việc trong doanh nghiệp.
Thường xuyên cập nhật địa chỉ nơi ở trọ, chủ nhà trọ, số điện thoại.
Nhằm phục vụ công tác điều tra truy vết khi có yêu cầu.
Ngoài ra, ubnd huyện Việt Yên, Bắc Giang, nơi đã xuất hiện F, tập trung nhiều công nhân nhất tỉnh Bắc Giang.
Quyết định tạm dừng tổ chức các nghi lễ tôn giáo, tín ngưỡng, các hoạt động tập trung đông người không cần thiết.
Các hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao trên địa bàn huyện.
Các cơ sở kinh doanh, hàng quán phục vụ ăn uống chỉ được phép bán cho khách mang về.
Không được phép phục vụ khách ăn tại chỗ.
Đối với các xã thị trấn có các f chỉ họp chợ tối đa 3 phiên một tuần.
Một số loại hình kinh doanh dịch vụ không thiết yếu tạm dừng hoạt động như karaoke và các loại hình hát cho nhau nghe.
Quán bar, club dưới các hình thức trò chơi điện tử, game online, bia, dừng hoặc cấm.
Các hoạt động kinh doanh ở vỉa hè, lòng đường, chợ cóc, chợ tạm bán hàng rong.
Đối với chủ đầu tư hạ tầng các khu công nghiệp, tổ chức kiểm soát chặt chẽ người đến hoặc về từ tỉnh Bắc Ninh.
và các tỉnh thành phố có dịch vào khu công nghiệp do đơn vị mình quản lý.
Phối hợp với các cơ quan chức năng của tỉnh và các huyện liên quan cho công tác kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong khu công nghiệp.
Để nhanh chóng kiểm soát, khống chế ổ dịch tại xã Hương Vĩ, huyện Yên Thế.
Đồng thời tăng cường các biện pháp phòng chống dịch, kịp thời phát hiện, ngăn chặn.
Không để dịch từ bên ngoài xâm nhập vào địa bàn tỉnh.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Bắc Giang yêu cầu huyện Yên Thế tập trung cao lực lượng thực hiện khẩn trương khoanh vùng.
Truy vết, điều tra, xét nghiệm, cách ly nhằm ngăn chặn sự lây lan của ổ dịch.
Tạm dừng các hoạt động tập trung đông người và áp dụng các biện pháp khác trong phạm vi thẩm quyền.
Để khống chế thành công ổ dịch trong một tuần.
Giám đốc Công an tỉnh Bắc Giang chỉ đạo Công an huyện Yên Thế khẩn trương điều tra, khởi tố vụ án.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm trên địa bàn huyện Yên Thế, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Giám đốc Sở Nội vụ chủ trì, phối hợp với huyện ủy Yên Thế để tham mưu cho Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh.
Chủ tịch ubnd tỉnh xem xét, xử lý nghiêm trách nhiệm của tập thể, cá nhân liên quan để lây lan dịch bệnh trên địa bàn.
Từ bài học kinh nghiệm của huyện Yên Thế, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch các huyện.
Thành phố, xã phường, thị trấn trong tỉnh thực hiện nghiêm chỉ đạo của Chủ tịch Ubnd tỉnh.
Quản lý chặt người đi từ vùng dịch về địa phương, nhất là công nhân, lái xe, lao động tự do.
Những người làm ăn buôn bán, học tập từ tỉnh Bắc Ninh đến hoặc về Bắc Giang.
Theo thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bắc Giang đến nay.
Ổ dịch trong cộng đồng ở xã Thượng Lan, Việt Yên và doanh nghiệp trong khu công nghiệp Quang Châu cơ bản được khống chế.
Số ca nhiễm mới ở các ổ dịch này đều là các trường hợp thuộc diện F1 đã được cách ly trước đó.
Ổ dịch ở xã Thượng Lan đã sang ngày thứ ba không phát sinh ca nhiễm mới.
Còn ổ dịch ở doanh nghiệp trong khu công nghiệp Quang Châu, trong ngày ghi nhận 9 ca nhiễm covid mười chín.
Giảm 9 ca so với ngày hôm trước. Các ca nhiễm đều đã được cách ly trước đó.
Thông tin từ Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 huyện Việt Yên.
Hiện toàn huyện đã thiết lập vùng cách ly phong tỏa tạm thời tại 7 xã thị trấn.
Với hơn 2.700 hộ dân, hơn 14.800 nhân khẩu.
Các xã Vân Trung, Quang Châu đã tạm dừng các hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu, tập trung đông người.
Sở Y tế Bắc Giang cũng tăng cường nhân lực từ trung tâm y tế các huyện Hiệp Hòa và Yên Dũng.
Sang hỗ trợ huyện Việt Yên để lấy mẫu xét nghiệm.
Hiện lực lượng chức năng đã lấy được gần 63 mẫu.
Trong đó, số mẫu lấy trong khu vực phong tỏa là hơn 11 300 mẫu, số mẫu sàng lọc tại cộng đồng là hơn 46 600 mẫu.
Để phòng chống dịch, tỉnh Bắc Giang quyết định kích hoạt bệnh viện giã chiến số 2 tại nhà thi đấu thể thao tỉnh.
Bệnh viện giã chiến số 2 chịu trách nhiệm thu dung, khám bệnh, điều trị.
Theo dõi bệnh nhân nghi ngờ và bệnh nhân xác định mắc covid mười chín.
đồng thời tỉnh bắc giang cũng quyết định kích hoạt khu cách ly phòng chống dịch covid mười chín
Tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng và An ninh tỉnh. Đồng thời.
Và Đào tạo Bắc Giang vừa có công văn yêu cầu Phòng Giáo dục và Đào tạo các huyện, thành phố chỉ đạo các trường, các đơn vị trực thuộc Sở Giáo dục và Đào tạo.
Tiếp tục áp dụng các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong các cơ sở giáo dục.
Theo đó, đối với các cơ sở giáo dục được chưng dụng làm khu cách ly.
Các trường mầm non cho trẻ nghỉ học, không tổ chức dạy học trực tuyến.
Duy trì hoạt động kết nối với gia đình, trẻ em bằng kênh liên lạc phù hợp.
Hỗ trợ hướng dẫn cha mẹ hoặc người chăm sóc trẻ.
Thực hiện chế độ dinh dưỡng khoa học, hợp lý và tổ chức cho trẻ em hoạt động vui chơi tại nhà.
Các nội dung hình thức hoạt động cho trẻ em cần đảm bảo an toàn và đáp ứng yêu cầu về giáo dục.
Với trẻ em mẫu giáo 5 tuổi, lựa chọn những nội dung cốt lõi, cần thiết.
Hướng dẫn phụ huynh tổ chức giáo dục trẻ em ở nhà phù hợp với điều kiện của gia đình.
Nhằm chuẩn bị cho trẻ em sẵn sàng vào học lớp.
Các cơ sở giáo dục phổ thông, giáo dục thường xuyên.
Chuyển hình thức học tập từ trực tiếp sang học tập trực tuyến.
Đối với các cơ sở giáo dục còn lại, thường xuyên cập nhật bảng cấp độ dịch covid mười chín tỉnh Bắc Giang.
Trên website của Sở Y tế, địa chỉ covid19 ytebacgiang com.
Về đánh giá cấp độ dịch bệnh của từng địa phương.
Tùy theo diễn biến dịch bệnh trên từng địa bàn cụ thể.
Tại từng thời điểm, cơ sở giáo dục sẽ áp dụng, đề xuất các biện pháp dạy học trực tiếp.
Hoặc trực tiếp kết hợp với tuyến, trực tuyến, hình thức khác, phù hợp với tình hình thực tiễn.
Riêng các cơ sở giáo dục thuộc huyện Việt Yên tạm thời không tổ chức dạy thêm học thêm.
Giả soát toàn bộ học sinh, người làm việc trong các cơ sở giáo dục.
Truy vết kịp thời các trường hợp F1, F2 để cách ly theo quy định.
Chuyển sang dạy học trực tuyến với học sinh diện này.
Thông qua các hình thức phù hợp, giáo viên có thể hướng dẫn, tư vấn.
Hỗ trợ phụ huynh học sinh cài đặt và sử dụng app pc covid để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Sở Giáo dục và Đào tạo đề nghị các đơn vị nghiêm túc thực hiện báo cáo công tác phòng chống dịch.
Về Sở Giáo dục và Đào tạo trước 14 giờ hàng ngày theo quy định. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.